Thủ tướng vừa ban hành nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
nghị định này có hiệu lực từ ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười tám và thay thế nghị định số một trăm bảy mươi tám hai nghìn mười ba
Cụ thể, nghị định quy định mức phạt tiền ở các hành vi, mức phạt tiền tối đa đến 7 lần giá trị hàng hóa vi phạm.
Phạt tiền lên đến 100 triệu đồng đối với hành vi sử dụng nguyên liệu là sản phẩm từ động vật, thực vật.
Hóa chất không thuộc loại dùng làm thực phẩm để sản xuất, chế biến thực phẩm, hoặc có thể truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nghị định mới cũng bổ sung nhiều hành vi bị tước quyền sử dụng giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm, đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tăng vật vi phạm.
Xử phạt bổ sung như buộc thu hồi bản tự công bố sản phẩm, buộc tiêu hủy thực phẩm, buộc thu hồi thực phẩm.
Buộc chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm. Buộc nộp lại số tiền bằng trị giá tăng vật vi phạm trong trường hợp tăng vật vi phạm không còn.